Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng vừa yêu cầu tạm đình chỉ công tác đối với Chi cục trưởng Chi cục Tiêu chuẩn đo lường chất lượng Hải Phòng.
Vì lãnh đạo vắng mặt tại nhiệm sở trong giờ hành chính.
Trước đó, ngày 26 tháng 5, Sở Nội vụ Hải Phòng có văn bản báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng xác nhận nội dung báo chí đã nêu.
Trong giờ hành chính, khi người dân đến Chi cục Tiêu chuẩn đo lường chất lượng thuộc Sở Khoa học và Công nghệ làm việc.
Hầu hết lãnh đạo cán bộ đơn vị đều vắng mặt tại nhiệm sở. Sở Nội vụ Hải Phòng cũng đề xuất xử lý các cá nhân vi phạm.
Sau khi nhận được báo cáo, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng Nguyễn Văn Tùng đã có ý kiến yêu cầu tạm đình chỉ công tác.
Đối với Chi cục trưởng Chi cục Tiêu chuẩn đo lường chất lượng, Sở Khoa học và Công nghệ để làm kiểm điểm.